Cùng ngày, Bộ Y tế cũng đã có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan khẩn trương thực hiện các thủ tục mua để có vaccine cho người dân thành phố trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, đến ngày 8 tháng 8, Bộ Y tế chưa nhận được thông tin về tiến độ thực hiện mua vaccine của tp hcm và đề nghị có văn bản trước ngày 15 tháng 8 tới để Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét cho đơn vị địa phương khác mua.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện Sở Lao động Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tính đến nay Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ đến lao động bị hoãn việc hoặc nghỉ việc không lương với số lượng 52.000 trên 56.000 công nhân người lao động, đạt 92%.
Có 5.800 trên 5.800 hộ kinh doanh cá thể ngừng hoạt động theo chỉ thị 16 CTTG, đạt 100%. Hộ thương nhân ở các chợ truyền thống trên địa bàn quận quyện 15.000 trên 16.500 hộ, đạt.

Thủ tướng là đến giờ này là 5.800 hộ, trên 5.800 hộ cũng đạt 100%. Thứ ba là hỗ trợ cho các cái hộ thương nhân ở các cái chợ truyền thống trên địa bàn quận huyện. Dự kiến từ ngày 15 tháng 8 tới, thành phố sẽ triển khai gói hỗ trợ đợt 3 đối với người lao động khó khăn, hộ gia đình nghèo, đối tượng lao động không có ký kết.

Triệu đồng một trường hợp sẽ trích từ nguồn ngân sách thành phố.